Khiển xe đi tiếp một đoạn thì dừng xe và lau chùi để xóa dấu vết. Tại cơ quan công an, Khải đã thừa nhận gây ra vụ tai nạn trên. Liên quan đến việc sử dụng ma túy trong quán karaoke XO Pharaoh, quận 12.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Phúc.
thường gọi là Phúc XO, chú huyện Hóc Môn, cùng 10 người khác để điều tra về hành vi.
Tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó, Phúc cùng 6 đối tượng khác bị khởi tố về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời em trai của Phúc XO là Trần Ngọc Tài cùng ba người khách đến quán karaoke XO Pharaon.
Cũng bị khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đang vận chuyển 1 kg ma túy bằng xe máy theo hướng Hòa Bình, Hà Nội.
Đối tượng Sông A Chơ, trú tại bản Sang Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đã bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Cơ quan công an thu giữ thêm một điện thoại di động và các vật chứng liên quan.
Năm tụ điểm mua bán số đề đã bị công an tỉnh Cà Mau phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều giấy tờ ghi số lô.
Số đề, 6 điện thoại di động và số tiền trên 500 triệu đồng cùng một số tăng vật liên quan.
Các đối tượng liên quan đến những tụ điểm này hầu hết là nữ.
Quen biết và có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Quý vị và các bạn thân mến, trong những năm gần đây,
An toàn giao thông là vấn đề lớn được cả xã hội quan tâm.
Xuất hiện khắp mọi nẻo đường góc phố, câu khẩu ngữ.
An toàn giao thông là hạnh phúc cho mọi nhà như là một lời nhắc nhở.
Và cũng như là một lời cảnh báo đối với những người tham gia giao thông.
Hãy chấp hành luật giao thông để đem lại an toàn cho chính bản thân mình.
Cho gia đình mình và cho toàn xã hội.
Vâng, thực tế thì tai nạn giao thông đang diễn ra từng ngày, từng giờ.
Tai nạn giao thông có thể đến với bất kỳ ai, không phân biệt tuổi tác.
nghề nghiệp hay địa vị xã hội.
Và một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tai nạn giao thông ở nước ta.
Chính là do ý thức tham gia giao thông còn hạn chế và yếu kém.
Hãy chấp hành nghiêm pháp luật giao thông là thông điệp của cư dân mạng ngày hôm nay. Mấy ngày qua, trên mạng xã hội đã đăng tải đoạn clip dài hơn một phút ghi lại cảnh một đoàn xe sang đi thiện nguyện ngang nhiên vượt đèn đỏ tại giao lộ Ngô Quyền, Chu Huy Mân, quận Sơn Trà. Ngay lập tức, clip nhanh chóng được chia sẻ, thu hút hàng trăm lượt bình luận bày tỏ thái độ bức xúc và cho rằng đây là hành vi coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người tham gia giao thông. Trong chính chiếc xe được xác định có sự góp mặt của công ty cổ phần tập đoàn Trung Nguyên. Hành trình từ trái tim, tên gọi đầy ý nghĩa và nhân văn, nhưng ý thức thì ngược lại. Vậy tiền nhiều để làm gì? Có trái tim nhưng không có ý thức. Những người anh em thiện lành đi làm công tác xã hội thôi mà, có cần phải vi

ghi lại cảnh một đoàn xét xong như kỷ niệm

ngay lập tức clip nhanh chóng được chia sẻ

có thủ tính mạng tham gia giao thông
trong chiếc chiếc xe được xác định có sự góp mặt của một phần tập đoàn trực liên
hành trình tư trách nên gọi đầy ý nghĩa và nhân vật

Khách từ lòng hồ đi ra khu vực là đền thờ Phát Bà.

Cục Đăng kiểm Việt Nam thì muốn đăng kiểm phương tiện này cần có hồ sơ thiết kế ban đầu của phương.
đi làm tư thiện nhưng tâm không thiện

Có thuyền trưởng như vậy là có bằng chứng chỉ coi như là quốc gia như vậy là coi như cấp. Đây là vấn đề rất khó, khó cho chủ phương tiện.
Vì không đủ tiêu chuẩn để hoạt động. Nhưng khó nhất là cho các ngành quản lý, muốn siết chặt theo quy định thì đơn giản, nhưng hệ lụy.
Đến với người dân, ảnh hưởng trực tiếp.
để đóng phạt vượt đèn đỏ

Cơ quan đăng kiểm sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi, hỗ trợ 100% để các phê duyệt các cái thiết kế và đưa các cái loại hình này đi.
Đăng ký đăng kiểm để hoạt động. Đảm bảo an toàn giao thông sông nước là vấn đề đang được hết sức quan tâm, nhất là mùa mưa lũ năm 2019 sắp đến. Công.

cán bộ sai cũng thương nghiệm dân sai thì sao